Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Thủ tướng nêu rõ, chính phủ cần phải làm tốt nhiệm vụ của mình để phối hợp với các cơ quan của Đảng, Ban Dân vận Trung ương, hệ thống chính quyền các cấp, từ trung ương đến địa phương.
Để làm tốt công tác trong năm dân vận này, Thủ tướng yêu cầu cần phải đổi mới hơn nữa trong việc thúc đẩy kiến tạo, phát triển phục vụ.
Thủ tướng cam kết sẽ lắng nghe và có chương trình làm việc cụ thể với các cơ quan đảng để làm sao tinh thần chỉ đạo và sức mạnh trong khối đảng thành hiện thực.
Phát biểu tại buổi làm việc với Ban Quản lý Khu công nghệ cao Hòa Lạc, Thủ tướng nêu rõ phải tiếp tục hoàn thiện thể chế chính sách để trên phạm vi quốc gia, các khu công nghệ cao đều phát triển đồng bộ, nhanh chóng hơn.
Tháo gỡ kịp thời các vướng mắc. Về nguồn vốn giải phóng mặt bằng, Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổng hợp trình Chính phủ báo cáo Quốc hội để xử lý cho khu công nghệ cao.
Trước mắt, Hà Nội ứng trước vốn để giải phóng dứt điểm mặt bằng.
Sau buổi làm việc với Ban Quản lý Khu công nghệ cao Hòa Lạc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm dự án Hanwha Aero Engine Việt Nam của công ty Hanwha Techwin Hàn Quốc với mức đầu tư 200 triệu đô la Mỹ, chuyên sản xuất động cơ máy bay.
Nhân dịp đầu năm mới Mậu Tuất 2018, sáng nay đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đến thăm chúc Tết, tặng quà động viên một số doanh nghiệp, người lao động trên địa bàn thành phố.
Đoàn đã đến thăm công ty trách nhiệm hữu hạn linh kiện điện tử SEI Việt Nam tại khu công nghiệp Thăng Long và công ty cổ phần công nghệ năng lực Việt tại khu công nghiệp Nam Thăng Long.
Chúc Tết các công ty doanh nghiệp, đồng chí Hoàng Trung Hải mong muốn các công ty doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đẩy mạnh sản xuất, ứng dụng công nghệ cao hơn nữa trong thời gian tới và mong muốn đội ngũ quản lý, người lao động của công ty nỗ lực hơn nữa để nâng cao năng suất lao động, tiếp thu được các ứng dụng công nghệ cao hơn.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng chia sẻ, thị trường lao động tại Hà Nội còn rất lớn vì còn tới 50% người lao động trong khu vực nông nghiệp.
Mỗi năm, thành phố cần tạo việc làm mới cho trên 1.200 lao động.
Thành phố Hà Nội sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp vào đầu tư thông qua việc nâng cấp, cải thiện cơ sở hạ tầng đồng bộ, đào tạo cung ứng nguồn lao động chất lượng.
Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có công văn gửi Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ yêu cầu siết chặt công tác tổ chức.
Đối với hội chọi trâu xã Phù Ninh, huyện Phù Ninh và không được bán vé cho du khách vào xem.
Tỉnh Phú Thọ tiến hành kiểm tra, rà soát công tác tổ chức hội chọi trâu xã Phù Ninh, bảo đảm đúng theo hồ sơ đã được phục dựng và cấp phép.
Bao gồm các nội dung nghi lễ truyền thống, quy mô tổ chức, số lượng trâu trọi, không giao cho các doanh nghiệp, cá nhân tổ chức chọi trâu.
Nếu không thực hiện đúng theo những nội dung nêu trên, tỉnh Phú Thọ yêu cầu tạm dừng việc tổ chức theo thẩm quyền.
Cục cũng đề nghị Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ báo cáo kết quả công tác kiểm tra, rà soát và tổ chức hội chọi trâu xã Phù Ninh trước ngày 27 tháng 2.
Năm nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Nam Định sẽ thí điểm lắp camera để xử lý những hành vi phản cảm trong lễ hội đền Trần như nâng giá dịch vụ, ném tiền lẻ lên kiệu.
Năm nay lượng người tham dự lễ hội khai ấn đền Trần khoảng 15 vạn người.
Ban tổ chức lễ hội cho biết sẽ chủ động triển khai các biện pháp chuẩn bị chú đáo.
Để đáp ứng đủ nhu cầu xin ấn của du khách.
Sau khi diễn ra lễ khai ấn, ban tổ chức cũng sẽ tiến hành thu dọn ban thờ như năm ngoái để không diễn ra tình trạng chen lấn, cướp lộc trên ban thờ.
Các tiểu ban tăng cường giám sát chặt chẽ việc kinh doanh dịch vụ, tránh tình trạng tự ý nâng giá trông giữ xe, dịch vụ xe ôm chặt chém.
Đồng thời phối hợp với thanh tra ngân hàng phát hiện, xử lý nghiêm hành vi trèo kéo khách đổi tiền lẻ.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam đề nghị chư tôn đức tăng.
Ni, trụ trì các tự viện, nhất là các tự viện là di tích lịch sử văn hóa, cần tổ chức lễ hội mang tính văn minh, tiết kiệm.
Không phô trương hình thức, tuyên truyền, vận động trong việc phát huy truyền thống văn hóa dân tộc, văn hóa Phật giáo.
Đồng thời đề nghị chư tôn đức tăng ni nêu cao tinh thần Bồ Tát đạo, hướng dẫn đồng bào Phật tử và bà con.
Loại bỏ mê tín dị đoan, đốt vàng mã tại các cơ sở thờ tự Phật giáo và các hình thức khác trái với thuần phong mỹ tục, văn hóa dân tộc và văn hóa Phật giáo Việt Nam.
Trong các bài giảng, chú trọng việc giữ gìn nét đẹp văn hóa truyền thống, thuần phong mỹ tục trong các lễ hội, lan tỏa giá trị từ bi, lòng bao dung, tôn trọng sự khác biệt của các cộng đồng tín ngưỡng, tôn giáo bạn.

Niêm yết giá. Ngày 22 tháng 2, tức mùng 7 tháng Giêng, tại Bình Dương, lượng lao động quay trở lại làm việc sau Tết chỉ chiếm khoảng 25% trong tổng số công nhân lao động của cả tỉnh, tăng 5% so với cùng thời điểm năm trước.
Riêng tại các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh, số lao động quay lại làm việc đạt khoảng 40%.
Ngoài những chính sách giữ chân cũng như thưởng người lao động khi đi làm lại đúng hạn sau kỳ nghỉ Tết, hầu hết các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh đều đăng thông tin tuyển dụng gấp nhân lực.
Ông Đặng Tất Đạt, Phó Ban Chính sách.
Pháp luật Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương cho biết, nguyên nhân lượng công nhân quay trở lại làm ít là do số doanh nghiệp nghỉ Tết dài.
Đối với những công ty đã đi vào hoạt động, có nhiều công nhân lao động quê ở xa nên đã xin công ty được nghỉ thêm và xin phép trong năm.
Hiện số lượng công nhân bỏ việc chưa thống kê được, nhưng doanh nghiệp có nhiều công nhân quay trở lại làm việc là do công ty đã mua vé và cho xe đưa đón công nhân về quê ăn Tết.
Theo ông Đặng Tất Đạt, phần lớn người lao động sẽ trở lại đầy đủ từ ngày 2 tháng 3, tức ngày rằm tháng Giêng.
Với những cán bộ kiểm lâm, thời điểm trước, trong và sau Tết cũng là cao điểm trực phòng chống cháy rừng và kiểm soát tình trạng buôn bán vận chuyển lâm sản trái phép.
Do vậy, lực lượng kiểm lâm luôn phải duy trì công tác trực để làm tốt nhiệm vụ bảo vệ rừng, giữ mãi màu xanh cho những cánh rừng.
Trong không khí hối hả đầu năm mới, những chiến sĩ kiểm lâm thuộc trạm kiểm lâm Đại Phú An, thuộc hạt kiểm lâm huyện Văn Yên.
Vẫn phối hợp với đội tuần bảo vệ rừng của xã Nà Hầu tổ chức tuần tra rừng.
Đồng thời với việc duy trì 50% số cán bộ trực Tết nên những cán bộ chiến sĩ kiểm lâm ở đây phải chia ca nhau để ra tuần tra rừng, lấy phương châm phòng là chính.
Do vậy, những cán bộ chiến sĩ kiểm lâm trạm kiểm lâm Đại Phú An luôn bám sát cơ sở, phát hiện, xử lý kịp thời những vụ vi phạm, nguy cơ cháy rừng.
Chúng tôi cùng với địa phương.
Đầu tiên là công tác xuống địa phương, xuống thôn bản, tổ chức họp thôn, tuyên truyền bà con nhân dân là làm tốt công tác quản lý bảo vệ rừng.
Nhất là khi thực hiện cái nghị định 157/2013 của Chính phủ là quy định về bảo vệ rừng.
Huyện vùng cao Trạm Tấu hiện có trên 45.000 hecta rừng các loại với những cán bộ kiểm lâm và những người làm nhiệm vụ giữ rừng.
Mùa Tết cũng là thời gian cao điểm của công tác đấu tranh.
Ngăn chặn phá rừng và trực phòng chống cháy rừng.
Bởi đây là cao điểm của mùa khô, cộng với việc các loại đối tượng xấu thường lợi dụng những ngày Tết để thực hiện các hành vi vi phạm lâm luật.

nhu cầu sản xuất canh tác nương dãy lớn do vậy nguy cơ lấn chiếm rừng vẫn còn

đối với công tác kiểm tra kiểm soát lâm sản thì tăng cường các bộ kiểm lâm địa bàn xuống các địa bàn trọng điểm
có nguy cơ và có những hiện tượng buôn bán vận chuyển lâm sản trái phép

trong đó có những người gác rừng như thế này
gác lại ước muốn siêng tư hạnh phúc siêng tư
các kiểm lâm vẫn âm thầm nhẫn lại công việc tuần tra để bảo vệ màu xanh của đại ngàn